Tiếp tục phiên xét xử vụ cấp bằng giả tại trường Đại học Đông Đô.
Sáng nay ngày 24 tháng 12, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tiến hành luận tội.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên ông Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô.
Mức án 12 tới 13 năm tù về tội giả mạo trong công tác, phạt bổ sung 50 triệu.
Cùng tội danh, hai cựu phó hiệu trưởng Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà cùng bị đề nghị.
Mức án từ 9 đến 10 năm tù, phạt 10 đến 20 triệu đồng.
Bảy bị cáo còn lại gồm Trần Ngọc Quang, Phó trưởng phòng quản lý đào tạo và quản lý sinh viên.
Nguyễn Thị Huệ, cựu trưởng phòng tài chính kế toán, Phạm Vân Thùy, Lê Thị Thanh Tâm.
Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Lương, Ngô Quang Hiển bị đề nghị từ 12 tháng tù treo đến 9 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, cơ quan truy tố đề nghị tòa tuyên thu nộp ngân sách hơn 7,1 tỷ đồng.
Mà Đại học Đông Đô đã thu lời bất chính từ hành vi làm bằng giả.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, quá trình tuyển sinh, Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch hội đồng quản trị nhà trường thấy một số cá nhân có nhu cầu sử dụng văn bằng hai.
Để thi nâng ngạch thi công chức.
Vì động cơ vụ lợi, Hùng đã chỉ đạo các bị cáo làm giả văn bằng hai hệ chính quy.
Để cấp cho hàng trăm trường hợp và thu lời bất chính 7,1 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan tố tụng làm rõ 210 trường hợp, còn 221 trường hợp xác định được họ tên.
Nhưng không tìm ra nơi cư trú.